Trọ ở địa bàn gần khu vực đấy. Một tổ công tác đặc biệt lên đường đến khu trọ bạn gái tên Hưng đang làm công nhân tại nhà máy Samsung, Yên Phong, Bắc Ninh.
Một mặt theo dõi di biến động của đối tượng, mặt khác các điều tra viên tỉ mỉ chắp nối, dựng lại thời gian.
Đường đi của đối tượng Hưng về thời điểm cuối cùng là sáng ngày 7 tháng 11, là ngày xảy ra vụ án. Hỏi nó thì con dao ngoài đâu, nó bảo em vứt ở cái ao ở nhà ông ấy ở mới đi lực lượng phải gấp 6 lần.
Xem Hưng có những bất minh về thời gian như thế nào.
Chiều ngày 10 tháng 11, đúng như nhận định của ban chuyên án, Hưng ra khỏi nhà đi chợ.
Mọi di biến động của Hưng đều nằm trong tầm kiểm soát của tổ công tác.
Sau hơn 1 giờ đồng hồ, Hưng trở về nhà trọ.
Tổ công tác đã tiến hành chia thành 5 mũi do đồng chí Cường là phụ trách chung.
Chúng tôi tiến hành bao vây xung quanh nhà đối tượng, nơi đối tượng ở.
Và tiến hành tiếp cận đối tượng.
Và khi tiếp cận được đối tượng, xác định đối tượng, gọi hỏi.
Khi đối tượng có tên như Hưng trả lời thì chúng tôi tiến hành xông vào bắt giữ.
6 giờ 30 phút ngày 10 tháng 11, nghi can Nguyễn Quang Hưng đã bị bắt.
Tuy nhiên, đây có phải là đối tượng giết người cướp xe ôm ở thị xã Phổ Yên hay không?
Và để đối tượng cúi đầu nhận tội.
Lại là một câu chuyện khác.
Thì bản thân đối tượng này là đối tượng không được học một cách đầy đủ.
Và chỉ là làm lao động tự do và hai nữa là đặc điểm của đối tượng Hưng này là đối tượng nghiện.
Ma túy đã từ lâu rồi. Do là.
Trong sống trong cái môi trường như thế, đối tượng có sự rất gian manh, xảo quyệt khi thực hiện cái hành vi.
Tội của mình.
Ban đầu tên Hưng phủ.
Nhận mọi chứng cứ buộc tội của các điều tra viên.
Y cho rằng mình không có mặt ở Thái Nguyên vào ngày 7 tháng 11 năm 2000.
2017. Song song với chiến thuật hỏi cung thì các điều tra viên đã thu thập chiếc quần của đối tượng.
Có một số vết màu nâu nghi là máu của nạn nhân.
Và kết hợp việc giám định dấu vết vật chất trong móng tay của nạn nhân.
Để xác định có dấu vết gen của đối tượng Nguyễn Quang Hưng hay không.
Từ kết quả phân tích dấu vết và chiến thuật hỏi cung linh hoạt.
Hưng đã không thể chối cãi.
Khai nhận hành vi phạm tội.
Khương khai do cần tiền để sử dụng ma túy.
Nên đã nảy sinh ý định thuê người chở xe ôm để sát hại và cướp tài sản.
Biết trước cổng công ty Samsung Electronics Việt Nam.
Ở huyện Yên Phong, Bắc Ninh có nhiều xe ôm.
Khoảng 7 giờ ngày 7 tháng 11 năm 2000.
Thuê một chiếc xe ôm tại cổng V3 của công ty Samsung.
Lúc này, Hưng lên xe của chị Trương Thị Mưa.
Do thông thuộc địa bàn, Hưng biết khu vực bụi cây gần bệnh viện Quân y 91.
Là nơi vắng vẻ, thuận lợi cho hắn ra tay.
Khi tới địa điểm trên, Hưng yêu cầu chị Mưa dừng lại.
Để y gặp mẹ đang cắt cỏ tại đây.
Hưng xuống xe, giả vờ gọi điện thoại cho mẹ nhưng không liên lạc được.
Chị Lưa yêu cầu đi về.
Thì lúc lên xe, Hưng lấy con dao gọt hoa quả chuẩn bị sẵn từ trước.
Vùng lên đâm liên tiếp vào lưng của chị Mưa.
Chưa dừng lại, Hưng tiếp tục đâm liên tiếp nhiều nhát dao vào vùng ngực và mặt của chị Mưa.
Sau khi giết người xong, Thu lấy tài sản của nạn nhân.
Rồi lên xe máy.
Tâm lý thì nó hoang mang nhưng mà thôi cũng phấn khởi.
Bây giờ tìm được ra coi là đúng người đúng tội.
tôi ở đây này coi rồi

Nô loan lên là tôi nhất phấn khởi.
Tại vì là coi là mình chả biết nào.
Nhưng mà đúng người đúng tội là mình sướng rồi.
Không có mình ở đây cũng chết.
Những người dân mà làm cái nghề hoạt động kinh doanh.
Cái nghề lái xe ôm ấy.
Thì theo tôi là nên phải có cái gọi là.
Mình phải nên nâng cao cái nhận thức và cảnh giác.
Không vì là nóng vội hoặc đối tượng nó.
Đặt vấn đề mà thuê theo mình đã vội vàng đi ngay.
Thứ hai là nếu cần thiết mà đi đường xa.
Dài thì phải có người, có bạn đi cùng.
Đối với lực lượng công an khi làm công tác điều tra khám phá án.
Nhất là những vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Khi mà khám phá ra bắt giữ đối tượng.
Nhanh chóng đó là một cái phấn khởi chung của cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ.
Cũng như là từ những cái việc đó mà lấy được cái niềm tin của nhân dân.
Những cái niềm tin của dân trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Với sự tích cực trong công tác điều tra, khám phá án.
Sau 72 giờ không nản chí.
Cán bộ, chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã làm rõ kẻ thù ác.
Để sớm đưa ra xử lý trước pháp luật.
Làm tăng thêm sự tin tưởng của quần chúng nhân dân.
Vào sự nghiêm minh của pháp luật.
Vụ án khép lại, xong.
Đã để lại nhiều bài học cảnh giác cho người dân.
Trong đấu tranh phòng chống tội.
tội phạm ngày càng hết sức manh động và điêu lũng
Tội phạm ngày càng hết sức manh động và liều lĩnh.
Vì thế, mỗi người dân cần tự.

Kiến thức cần thiết để phòng ngừa tội phạm.